Quý vị cần chú ý khi lưu thông ngoài trời trong khoảng thời gian này. Sang đến trưa chiều mai trời tạnh ráo hơn, song còn nhiều mây ở khu vực Đông Bắc Bộ. Nhiệt độ cao nhất ngày dao động trong khoảng 24 đến 27 độ. Riêng các tỉnh Tây Bắc Bộ nắng xuất hiện nhiều nên nền nhiệt độ cao hơn khoảng 1 đến 2 độ.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày mai cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường nên khu vực này sẽ có mưa rải rác với lượng không nhiều.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết biến đổi không nhiều, trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt ngưỡng 28 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Sự hoạt động của những nhiễu động ở phía Nam Biển Đông vẫn có khả năng gây mưa cho khu vực này, tập trung ở các tỉnh thuộc Nam Tây Nguyên và một số nơi ở Đông Nam Bộ.
Trong mưa rông cần đề phòng gió giật mạnh. Mưa chủ yếu tập trung vào chiều tối, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến từ 31 đến 34 độ tại Tây Nguyên và từ 32 đến 35 độ tại các tỉnh Nam Bộ.
Chuyển sang các thông tin thời tiết trên biển, toàn Biển Đông bao gồm hai quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Có gió thổi với cường độ trung bình đến yếu nên tình trạng biển bình thường.
Đi cùng là thời tiết ít mưa nên tầm nhìn xa thông thoáng. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 30 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, tại đây nhiều mây, đêm và sáng có lúc có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Rải rác, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ.